Kết hợp với gió mùa Tây Nam hoạt động mạnh, nên đêm qua, khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ tiếp tục có mưa.
Theo dự báo, trong ngày hôm nay, mưa rông trên các khu vực này vẫn tiếp tục duy trì.
Trong đó có nhiều điểm có mưa vừa, có nơi mưa to đến rất to và rông.
Riêng tại các tỉnh ven biển miền Tây Nam Bộ, cần đề phòng tố lốc và gió giật mạnh có thể đi kèm trong cơn dông.
Do trời nhiều mây và có mưa nên nhiệt độ trong ngày hôm nay chưa có khả năng tăng cao.
Phổ biến ở mức 26 đến 29 độ tại khu vực Tây Nguyên và 29 đến 32 độ ở khu vực Nam Bộ.
Với miền Trung hôm nay, cùng với quá trình.
Dịch chuyển lên phía bắc của dải hội tụ nhiệt đới, vùng mưa sẽ mở rộng hơn lên phía bắc.
Trong đó, khu vực từ Quảng Bình cho đến Thừa Thiên Huế sẽ là nơi chịu ảnh hưởng mạnh nhất của giải thời tiết xấu này.
Nên mưa sẽ xuất hiện nhiều hơn, nền nhiệt chỉ ở mức 29 đến 31 độ.
Phần còn lại của Trung Bộ bao gồm các tỉnh thành từ Đà Nẵng xuống đến Bình Thuận và khu vực Thanh Hóa cho đến Hà Tĩnh.
Mưa ít hơn, ban ngày trời có nắng gián đoạn nên nhiệt độ về trưa và chiều sẽ dao động ở mức 31 đến 33 độ.
Trở ra với các tỉnh thành miền Bắc, dự báo trong ngày hôm nay, Bắc Bộ tiếp tục duy trì kiểu thời tiết nắng, mây gián đoạn.
Về trưa và chiều, nắng xuất hiện nhiều hơn, cường độ cũng mạnh hơn, vì thế nhiệt độ cao nhất trong ngày hôm nay sẽ tăng lên mức 32 đến 34 độ.
Cộng thêm độ ẩm trong không khí vẫn còn duy trì ở mức trên 78% nên sẽ gây cho chúng ta cảm giác hơi oi bức về trưa và chiều.
Trên biển, do hoạt động của giải hội tụ nhiệt đới và hoàn lưu vùng áp thấp.
Trong ngày và đêm nay, khu vực giữa Biển Đông, bao gồm cả vùng biển huyện đảo Hoàng Sa, tiếp tục có mưa rào và dông mạnh, gió giật mạnh cấp 8.
Khu vực giữa và Nam Biển Đông, bao gồm cả vùng biển huyện đảo Trường Sa.
Vùng biển từ Bình Thuận đến Cà Mau có gió Tây Nam mạnh cấp 6, giật cấp 8, sóng biển cao từ 2 đến 4 mét, biển động.
Như vậy, trong ngày hôm nay, thời tiết trên các vùng biển tiếp tục xấu.
Để đảm bảo an toàn, các tàu thuyền cần theo dõi sát sao những diễn biến của vùng áp thấp và di chuyển tránh trú về nơi an toàn.
Và sau đây là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.